Khách du lịch từ một số quốc gia sẽ tiếp tục được miễn thị thực khi đến Việt Nam.
Đó là thông tin mà Tổng cục Du lịch vừa công bố.
Công dân các nước được miễn thị thực gồm Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đan Mạch.
Naui, Thụy Điển, Phần Lan và Belarus.
Thời hạn miễn đến hết năm 2022.
Thời hạn tạm trú không quá 15 ngày, không phân biệt loại hộ chiếu và mục đích nhập cảnh.
Trước đó, công dân các nước này cũng đã được miễn visa từ năm 2015.
Quy định này nhằm thu hút hơn nữa lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo Cục Thống kê, chỉ riêng trong tháng 11.
Khách quốc tế đến Việt Nam đã đạt trên 1,8 triệu lượt, cao nhất từ trước đến nay.